Không ngần ngại chia sẻ cho chúng tôi thông tin về số lượng lớn người đã đặt chỗ.
Và lấy đó làm áp lực để khách hàng phải nhanh chóng xuống tiền, nếu không sẽ không còn cơ hội. Giai đoạn mà khó khăn rồi thì mua nó. Thì cái giai đoạn cái việc mở bán này nó cũng rất là nhanh thôi ạ. Chỉ khoảng trong tháng 4 tới đây là bọn em sẽ tiến hành mở bán, và hôm nay là ngày 21 thì hết ngày 23 là bên em sẽ ngừng nhận cái đặt chỗ này rồi. Bởi vì đã nhận 3 tháng rồi, đã được hơn 4.000 booking rồi. Hơn 4.000 3 tháng hơn 4.000. Sáng nay gần nhất khách hàng của em là 4.200 rồi. Nhận cọc của khách hàng là một hành vi sai.